Thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, tỉnh Lào Cai đã đầu tư cải tạo, xây dựng mới hệ thống các chợ nông thôn để bảo đảm một trong 19 tiêu chí.
Tuy nhiên, quá trình đầu tư xây dựng, quản lý chợ đã bộc lộ nhiều bất cập, một số chợ không phát huy hiệu quả, thậm chí còn bỏ không, gây lãng phí, thất thoát vốn đầu tư.
Chợ Lục Cẩu, xã Đồng Tuyển, thành phố Lào Cai được đầu tư xây dựng năm 2013 với diện tích hơn 3.000 m hai, quy mô 60 kiosk và các công trình phụ trợ.
Thời gian đầu khi chợ mới hoàn thành cũng có gần chục hộ kinh doanh, nhưng đến thời điểm hiện tại chỉ còn duy nhất một hộ thường xuyên kinh doanh tại đây, còn lại tất cả các kiosk khác đều bỏ không.